Hơn một tuần qua, do ảnh hưởng của mưa, bão cộng với triều cường và nước biển dâng đã làm cho mực nước ở các tuyến kênh nội đồng huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang dâng cao ở mức từ 1 m đến 1,2 m, gây ngập úng hơn 6.000 hecta lúa hè thu và gần 100 hecta hoa màu của bà con nơi đây.
Một tuần qua, chiếc máy bơm này gần như hoạt động hết công suất để cứu hơn 60 công lúa của gia đình chị Phan Thị Tiện ở ấp Thái Tiến, xã Mỹ Thái, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang trước nguy cơ mất trắng do ngập úng.
Hiện mực nước trên đồng đã rút, nhưng tình trạng lúa đổ ngã thì không thể khắc phục được. Vụ mùa này gia đình chị gần như lỗ nặng.
Mấy ngày trước bão, hai cơn bão là lúa ngập lên tới bông luôn.
Em bơm nước ra mấy ngày nay á, là lúa nó khô mà không biết thu hoạch được 40% không nữa. Bị gì nó ngập hết trơn luôn rồi.
Mưa lớn, nước từ thượng nguồn đổ về kết hợp với triều cường và nước biển dâng khiến nước đổ ra cửa biển Tây chậm, gây ngập úng trên diện rộng.
Hiện toàn huyện Hòn Đất có hơn 6.000 hecta lúa bị ngập úng, ngã đổ, trong đó thiệt hại nặng nhất là ở hai xã Mỹ Thái và Mỹ Hiệp Sơn.
Thu hoạch của người dân bình thường.
Đối với cái máy cắt liên hợp, ta cắt rồi đưa lúa hột vô tới sân luôn thì chỉ có 200.000 thôi một công.
Nhưng mà đối với cái ngập úng như thế này đó, không có công cắt thì mướn cắt tay.
Vừa thu hoạch xong đưa lúa vô sân để bán được đó là từ 1 triệu.
Thì thành ra cái chi phí của người dân nó rất là cao.
Rồi giá lúa thì lại thấp hơn.
Trước tình hình trên, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hòn Đất đã tiến hành khảo sát.
Và khuyến cáo người dân trong việc chủ.
Động phối hợp chống úng cục bộ, đồng thời phối hợp với Chi cục Thủy lợi.
Mở tất cả các cống ven biển để thoát nước ra biển Tây.
Những ngày sắp tới để tiếp tục giúp người dân khắc phục thì về phía phòng chúng tôi tổ chức nhiều cái đoàn cán bộ của ngành để mà khảo sát lại từng khu vực để gia cố các cái đê bao có cái hiện tượng sụt lún để giúp bà con nông dân khắc phục trong thời gian tới. Việc khắc phục hậu quả của ngập úng vẫn còn là vấn đề nan giải đối với người dân.
Do vậy, cần sự chung tay vào cuộc của cấp ngành và chính quyền địa phương.
Trong việc hỗ trợ người dân khắc phục sự cố sau thiên tai.